Liên quan đến việc phát hiện các gói tinh thể trôi giạt trên bờ biển tỉnh Quảng Nam.
Sau khi đưa mẫu vật đi giám định, Công an tỉnh Quảng Nam đã xác định 20 gói tinh thể màu trắng trôi giạt vào bờ biển xã Tam Tiến, huyện Núi Thành là ma túy loại ketamin, trọng lượng lên đến 21 kg.
Như tin đã đưa vào ngày 16 tháng 11, nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một bao tải chứa vật thể lạ nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Lực lượng công an biên phòng địa phương đã tiến hành kiểm tra, xác minh làm rõ, đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân nếu phát hiện các vật thể lạ có đặc điểm như trên thì giao nộp ngay cho lực lượng chức năng.
Điều đáng nói là những ngày sau đó, dọc bờ biển thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Trị, người dân cũng đã phát hiện nhiều gói màu xanh chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy.
Công an tỉnh Quảng Nam đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để phục vụ công tác điều tra nguồn gốc số ma túy trôi giạt vào bờ biển thời gian qua.